Cầu vàng trên đỉnh núi Bà Nà, thành phố Đà Nẵng là công trình gây ấn tượng mạnh mẽ.
Trong giới truyền thông và bạn bè quốc tế trong năm qua, góp phần làm rạng danh.
Thành phố Đà Nẵng trên bản đồ du lịch khu vực và trên thế giới.
Những ngày đầu xuân năm mới Kỷ Hợi này, Cầu Vàng tiếp tục là điểm đến đặc biệt.
Thu hút du khách tham quan, chiêm ngưỡng và chụp ảnh kỷ niệm.
Nằm ở vườn Thiên Thai thuộc khu du lịch Bà Nà Hills, cầu vàng dài 150 mét với 8 nhịp.
Tựa như một dải lụa vàng vắt ngang lưng trời.
Đôi bàn tay rêu phong nâng đỡ cây cầu là điểm nhấn chính.
Mang lại cảm giác choáng ngợp trước không gian kỳ vĩ.
Những ngày đầu xuân này, du khách trong nước và quốc tế vẫn tấp nập check-in cầu Vàng.
Cây cầu trên đôi bàn tay kỳ vĩ lúc ẩn lúc hiện giữa mây trời.
Khiến du khách không khỏi trầm trồ và quên đi cái lạnh núi rừng.
Ở độ cao 1.400 mét mà say sưa chụp ảnh.
Chúng tôi đã được biết thông tin về cây cầu này trên Internet trước khi bắt đầu chuyến du lịch Việt Nam.
Và quyết định phải đến đây để chiêm ngưỡng và cảm thấy rất tuyệt.
Rất đẹp và khung cảnh nhìn từ đây cũng rất tuyệt vời với núi non, mây trời và cây cầu tuyệt đẹp này.
Quá tuyệt vời.
Cây cầu trên đôi tay rất đẹp và nghệ thuật.
Bạn không thể có một ngày tuyệt vời hơn thế này khi được đi dạo trên mây.
Và phóng tầm mắt ra khung cảnh kỳ vĩ kia, thật là đẹp.
Giữa núi rừng của miền Trung Việt Nam.
Một đôi bàn tay khổng lồ nâng lối đi vàng lên phía trên các vách đá.
Hãng tin Reuters của Anh từng miêu tả như vậy về cầu vàng.
Còn tạp chí Time của Mỹ thì bình chọn công trình này.
trong top một trăm linh điểm đến tuyệt vời nhất thế giới năm hai nghìn mười tám
Các diễn đàn du lịch danh tiếng thì dùng những mỹ từ.
Như cây cầu đi bộ ấn tượng nhất thế giới.
Top 10 cây cầu độc lạ nhất thế giới để nói về cầu vàng.